Tuy nhiên, trải qua thời gian, không ít trong số những dự án này lại gây ra rất nhiều ảnh hưởng cho đời sống của người dân trong vùng quy hoạch.
Đặc biệt là các dự án treo, các dự án chậm triển khai.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những căn nhà này được xây dựng từ năm 80 của thế kỷ trước.
Nhà ở xuống cấp.
Thế nhưng với việc toàn bộ khu vực này nằm trong quy hoạch xây dựng khu nhà ở cao tầng của thành phố.
Các hộ dân nơi đây không thể tiến hành sửa chữa hay cải tạo các căn nhà của mình.
Câu chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu không biết rằng dự án trên đã treo từ năm 2000.
Dự án treo là 13, 14 năm nay.
Làm cho cuộc sống của người dân chúng tôi rất khổ cực và rất bị đảo lộn và mất coi như.
Vậy là mất ăn mất ngủ, lúc nào cũng lo nơm nớp về nhà cửa như thế này.
Một tức là nhà cửa nó xuống cấp không được sửa chữa.
Và có những người có điều kiện người ta muốn xây lại để cho nó khang trang, nó sạch sẽ đàng hoàng hơn, không được xây lại.
Có những người nhà khó khăn quá, cùng cực quá, người ta muốn bán để người ta thay đổi chỗ ở thì cũng không được bán.
Còn tại khu dân cư số 4, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Gần 600 hộ dân đã phải sống trong cảnh ba không, không có sổ đỏ, không sửa chữa nhà cửa, không tách, nhập khẩu suốt 45 năm qua.
Nguyên nhân của sự việc cũng bắt nguồn từ việc khu dân cư trên nằm trong dự án quy hoạch công viên tuổi trẻ được phê duyệt từ năm 1997.
Làm đúng pháp luật thì không làm cái gì được.
Xây không được xây.
Cơi nới không được cơi nới, sổ đỏ không được cấp, hộ khẩu không được nhập, không được tách.
Con em ở trên cái vùng đất của mình nhưng mà muốn đi học ở cái trường ngay ở cái địa phương của mình thì lại bị coi là trái tuyến.
Trên địa bàn Hà Nội, không khó để tìm thấy những khu dân cư nằm trong các quy hoạch treo như hai trường hợp nêu trên.
Còn trên cả nước, theo thống kê do Văn phòng Quốc hội công bố năm 2000.
Mười năm, có tới hơn 8.000 dự án treo, chiếm diện tích đất lên tới 158.000 hectare.
Đây thực sự là những con số đáng báo động khi mà đi cùng với những bản quy hoạch treo là nỗi khốn khổ của người dân nằm trong vùng quy hoạch.
Đây cũng có một phần lỗi của các cái cấp chính quyền, bởi vì là nhiều khi họ muốn phát triển đô thị một cách nhanh, mạnh hoặc là phát triển vượt.
Qua cái tầm khả năng của họ và trong quá trình quy hoạch, quá trình phát triển đô thị thì họ cứ mở rộng quy hoạch.
Và khi mà mở rộng thì mà không đủ nguồn lực thì tất nhiên là nó lại treo thôi.
Quy hoạch không được triển khai không chỉ là sự lãng phí về đất đai mà còn cho thấy sự yếu kém của các nhà làm quy hoạch.
Và trong khi chờ đợi vào những chuyển biến mới của các dự án treo như thế này, hàng nghìn hộ dân vẫn đang phải chấp nhận mất đi một phần quyền lợi chính đáng.